Ngày đầu tiên của vòng đàm phán hòa bình mới nhất giữa Nga và Ukraine tại Istanbul.
Thổ Nhĩ Kỳ đã kết thúc với những tín hiệu được cho là khả quan.
Và theo đó, thì Ukraine đã đề xuất áp dụng quy chế trung lập để đổi lấy việc đảm bảo an ninh.
Trong khi Nga cam kết giảm quy mô hoạt động quân sự tại quốc gia Đông Âu này.
Các nhà đàm phán Ukraine nói rõ đề xuất trên đồng nghĩa với việc Kiev sẽ không tham gia các liên minh quân sự.
Hay cho phép đặt các căn cứ quân sự tại nước này.
Các đề xuất cũng sẽ bao gồm thời gian tham vấn giữa hai bên trong 15 năm về tình trạng của bán đảo Crimea.
Vốn được Nga sáp nhập vào hồi năm hai nghìn.
Các đề xuất này sẽ chỉ có hiệu lực khi Nga và Ukraine đạt được lệnh ngừng bắn hoàn toàn.
Về phần mình, phái đoàn Nga cho biết hai bên đã có cuộc thảo luận có ý nghĩa.
Và các đề xuất của Ukraine sẽ được trình lên Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và trong một động thái khác, Bộ Quốc phòng Nga đã quyết định giảm đáng kể các hoạt động.
Gần thủ đô Kiev và thành phố Chernihiv của Ukraine.
Nhằm tăng cường lòng tin tại các cuộc đàm phán.